Tại thành phố Đà Nẵng, việc đẩy nhanh tiến độ và sớm triển khai nâng cấp một số dự án nhà máy nước Hòa Liên.
Nhà máy nước Cầu Đỏ là giải pháp góp phần khắc phục tình trạng thiếu nước sinh hoạt tại một số điểm trên địa bàn Đà Nẵng.
Trước đó, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành nghị quyết 164 NQ HDNG về danh mục các dự án trọng điểm.
Và tập trung triển khai thực hiện đến hết năm 2020.
Trong đó có dự án mở rộng hệ thống cấp nước thành phố và các dự án nâng cấp nhà máy nước Cầu Đỏ.
Đầu tư mới nhà máy nước Hòa Trung và Hòa Liên.
Được biết các dự án này có tổng mức đầu tư là 2.375 tỷ đồng nhằm bảo đảm nhu cầu sử dụng nước của người dân.
Và du khách trong sinh hoạt và phát triển du lịch trên địa bàn trong thời gian tới.